Trong những năm qua, trên tuyến biên giới Việt Nam Lào đi qua địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tình hình tệ nạn ma túy và tội phạm ma túy ngày càng diễn ra phức tạp, nguy hiểm và khó kiểm soát.
Tuy nhiên, bằng mọi nỗ lực, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã triệt phá thành công nhiều chuyên án, vụ án về buôn bán, vận chuyển ma túy, góp phần đem lại bình yên cho vùng biên.
Khu vực khe đá thuộc bản Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị được xem là địa bàn nóng về buôn bán vận chuyển ma túy.
Tại đây, lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phá thành công một chuyên án và 3 vụ án, thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp. Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị xây dựng phương án tập trung chốt chặn, bắt nhiều vụ án buôn bán tại cái khu vực Khe Đá. Điểm tôi đang đứng thì là đã cơ bản là đã xóa khỏi cái tụ điểm để buôn bán.
Nhằm qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng buôn bán ma túy thường lợi dụng sự thiếu hiểu biết của đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở hai bên biên giới.
Và số thanh thiếu niên ham chơi lười lao động cùng nhiều thủ đoạn tinh vi khác.
Trong như là các hộp sữa vào trong các xe máy, vào trong bình xăng, lọc gió của xe máy và bỏ vào các hàng hóa khác của cư dân trao đổi qua lại biên giới để vận chuyển về Việt Nam. Trong vòng 6 tháng cuối năm 2016, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phối hợp với các lực lượng hải quan, công an và các địa phương.
Trên tuyến biên giới cùng với lực lượng chức năng của nước bạn Lào.
Đã triệt phá thành công 3 chuyên án, 20 vụ án, bắt giữ 54 đối tượng tàng trữ mua bán vận chuyển ma túy, thu giữ gần 15.000 viên ma túy tổng hợp, 3 kg cần sa.